Thưa quý vị, liên quan đến vụ một cư dân ở chung cư Sài Gòn Riverside, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị chủ chó hành hung phải nhập viện.
Vào chiều ngày hôm qua mùng 7 tháng 2, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản.
Truyền đạt ý kiến của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức.
Tới các đơn vị có liên quan, yêu cầu khẩn trương xử lý vụ việc.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, Công an phường Phú Thuận phối hợp với Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Giải quyết đơn của anh Nguyễn Hoàng Dũng tố cáo một người khác có hành vi hành hung.
Tại trung cư Sài Gòn Riverside.
Đoạn clip ghi lại vào tối ngày 2 tháng 2, anh dẫn con trai đứng đợi thang máy tại sảnh chung cư.
Lúc này con chó của một người đàn ông đang thả rông không dọ mõm.
Liên tục tiến lại gần con trai của anh Dũng.
Do sợ con bị cắn nên anh Dũng đã lấy chân đẩy con chó ra.
Ngay lập tức, người chủ chó đã dùng tay đánh mạnh khiến cho anh Dũng ngã xuống đất choáng váng.
Theo chẩn đoán của bác sĩ.
Bệnh nhân bị sưng bầm vùng gò má trái, chảy xước gò má phải, rách mí trái.
Phải khâu 5 mũi và vỡ một mảnh răng cửa hàm dưới trái, ngực trái có vết sưng.
Nạn nhân đã có đơn yêu cầu giám định thương tích và xử lý đối tượng hành hung theo đúng quy định của pháp luật.